Quyết liệt, khẩn trương và sâu sát, tỉnh Thanh Hóa đã và đang chủ động tích cực triển khai thực hiện nhiều biện pháp đồng bộ phòng chống bão số 3, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Đối phó với bão số 3, tỉnh Thanh Hóa đã tích cực kêu gọi, hướng dẫn tàu thuyền vào nơi neo đậu an toàn, di chuyển triệt để người lao động trên các chòi trông, lồng nuôi thủy sản lên bờ, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ tài sản cho tập thể, công dân.
Ở vùng duyên hải, các địa phương quản lý chặt chẽ phương tiện nghề cá, thành lập lực lượng tại chỗ sẵn sàng ứng phó, xử lý tình huống nảy sinh.
Tại âu neo đậu tàu thuyền ở phường Quảng Tiến có gần 400 tàu thuyền của thị xã Sầm Sơn, một số tàu tỉnh bạn neo đậu.
Điện lực Thanh Hóa kiểm tra đường dây truyền tải, các trạm biến áp ưu tiên cấp điện cho tất cả các trạm bơm, cống tiêu, chuẩn bị thiết bị vật tư phương tiện, hậu cần đáp ứng xử lý sự cố, tình huống mất điện có thể xảy ra.
Các địa phương, công ty thủy nông cũng dự phòng máy bơm động, đáp ứng yêu cầu vận hành bơm thoát nước.
Tính đến 16 h 30 ngày 18 tháng 8, tỉnh Thanh Hóa có trên 7.000 phương tiện, 24.973 lao động đã vào nơi tránh trú bão an toàn.
Tỉnh Thanh Hóa nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi, chỉ đạo vận hành các hồ chứa bảo đảm an toàn công trình và vùng hạ du, không tích nước đối với các hồ chứa không bảo đảm an toàn.
Triển khai phương án bảo vệ đê điều, cống dưới đê, các trọng điểm sung yếu, các tuyến đê đang thi công dở dang.
Duy trì tuần đê, canh đê, chuẩn bị lực lượng vật tư phương tiện sẵn sàng hộ đê khi xảy ra sự cố trong mưa bão.
Các địa phương giải tỏa ách tắc lòng sông, các trục tiêu chủ động tháo nước, vận hành các trạm bơm tiêu, cống tiêu bảo vệ lúa, hoa màu.
Chuẩn bị nhân lực, phương tiện, vật tư hậu cần tại chỗ để phòng mưa lũ chia cắt dài ngày, rà soát số lượng hộ nhân khẩu sinh sống.
Khu vực ở mép nước cửa sông vùng trũng thấp, nơi có khả năng xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở đất sẵn sàng di dân theo các cấp báo động.